Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện gửi Bí thư Thành ủy, Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Bộ trưởng các bộ, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tổ công tác đặc biệt của Chính phủ thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19.
Với quan điểm đặt tính mạng, sức khỏe của người dân lên trên hết, trước hết, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bí thư thành ủy, tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An và các đồng chí bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, cơ quan liên quan tập trung lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện triệt để, nghiêm ngặt, quyết liệt, hiệu quả, tăng cường giãn cách xã hội và các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, đặc biệt lưu ý một số nội dung sau đây.
Lấy xã phường thị trấn là pháo đài, người dân là chiến sĩ trong phòng chống dịch để kêu gọi, vận động, giải thích, thuyết phục, hướng dẫn, yêu cầu người dân không ra khỏi nhà, ai ở đâu, ở đó, cách ly người với người, nhà với nhà, xã phường với xã phường. Người dân là trung tâm phục vụ, là chủ thể trong phòng chống dịch. 2.
Hỗ trợ cao nhất về nhân lực, vật lực y tế, lực lượng quân đội, công an và các lực lượng cần thiết khác của Trung ương, các địa phương cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An. Phối hợp chặt chẽ, hiệu quả giữa các lực lượng của địa phương và.
Thần tốc xét nghiệm diện rộng, riêng thành phố Hồ Chí Minh xét nghiệm toàn thành phố trong thời gian giãn cách xã hội để phát hiện sớm nhất các trường hợp F0, kịp thời ngăn chặn lây lan, ưu tiên cao nhất phân bổ vaccine cho thành phố Hồ Chí Minh và tổ chức thực hiện chiến dịch tiêm vaccine miễn phí, kịp thời, an toàn, hiệu quả theo hướng dẫn.
bốn hỗ trợ cao nhất với nhân lực vật lực y tế lực lượng quân đội công an và các lực lượng cần thiết khác của trung ương các địa phương
năm hỗ trợ cao nhất với nhân lực vật lượng quân đội công an và các lực lượng cần thiết khác của trung ương các địa phương
Cụ thể, khả thi để phối hợp hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An thực hiện nghiêm, hiệu quả, tăng cường giãn cách xã hội và các biện pháp phòng chống dịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An khẩn trương thống nhất với các tổ công tác đặc biệt của chính phủ để ban hành chỉ thị thực hiện nghị quyết số 86 NQCP của chính phủ, chỉ thị số 16 CTTG và công điện này về thực hiện tăng cường giãn cách xã hội và các biện pháp phòng chống dịch.
Các đồng chí bí thư Thành ủy, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành thống nhất, xuyên suốt và bảo đảm phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng trên địa bàn với các lực lượng hỗ trợ của bộ, ngành, cơ quan, địa phương khác trong công tác phòng chống dịch, kịp thời báo cáo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và Thủ tướng Chính phủ tình hình, kết quả thực hiện và những vấn đề phát sinh vượt thẩm quyền.
Văn phòng Chính phủ theo dõi, đôn đốc việc thực hiện công điện này, kịp thời báo cáo Thủ tướng Chính phủ về những vấn đề phát sinh, yêu cầu các bộ, ngành, địa phương khẩn trương chỉ đạo, tổ chức thực hiện và phối hợp chặt chẽ, có hiệu quả để thực hiện công điện này.
Trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo tính từ 6 giờ cho đến 12 giờ ngày 22 tháng 8, thủ đô ghi nhận thêm 7 ca mắc mới COVID-19, trong đó có 1 ca tại cộng đồng và 6 ca trong khu cách ly.
Các ca mắc mới phân bổ theo quận huyện gồm Đống Đa 2 ca, Đông Anh 2 ca, Bắc Từ Liêm 1 ca, Ba Đình 1 ca và Gia Lâm 1 ca.
Trước diễn biến của dịch bệnh, Hà Nội quy định người dân qua 67 chốt kiểm dịch ở cửa ngõ thủ đô và nơi giáp danh với các tỉnh bắt buộc phải kê khai trên hệ thống phần mềm của Bộ Công an.
Phần mềm dựa trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã được triển khai từ ngày 11 tháng 8, cho phép công dân khai báo trước thông tin cá nhân.
Dịch tễ và nhận mã QR để quét mã kiểm tra khi đi qua trạm. Bộ Công an đang đẩy nhanh tiến độ cung cấp ứng dụng với tên VNeID trên thiết bị di động để người dân dễ dàng sử dụng hơn khi khai báo y tế.
Dự kiến vào cuối tháng 8, ứng dụng sẽ được triển khai.
Trong khi đó, để nâng cao hiệu quả điều trị cho F0 trong cộng đồng.
ngành y tế thành phố hà nội đã đặt tên vneid trên thiết bị di động để người dân dễ dàng sử dụng hơn khi khai báo y tế

Mỗi trạm y tế lưu động này sẽ chỉ chăm sóc cho từ 50 cho đến 100 F trên địa bàn.
Và dự kiến thành phố sẽ lập 400 trạm y tế lưu động để phủ sóng đến nhiều địa bàn có F0 điều trị tại nhà.
Trạm y tế lưu động phường 11 quận 3 là trạm thiết lập đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh.
Với nhân lực là một bác sĩ và hai điều dưỡng.
Trạm này hiện quản lý hơn 70 F đang cách ly tại nhà.
Với đầy đủ các trang thiết bị.
Thậm chí có cả giường cấp cứu và oxy sẵn sàng cho những ca bệnh tiến triển bất thường.
Mô hình trạm y tế lưu động này do Chính phủ và Bộ Y tế ban hành.
Và thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên triển khai.
Bốn trăm linh trạm y tế lưu động được thiết lập dự kiến để chăm sóc cho trên 180.000 bệnh nhân F điều trị tại cộng đồng.
Với mô hình này, các y bác sĩ tiếp cận gần hơn với tình hình sức khỏe của từng bệnh nhân.
Và hỗ trợ người bệnh khi họ cần tư vấn.
Nhất là sẽ cung cấp trực tiếp và miễn phí các thiết bị y tế, thuốc men.
Và chăm sóc sức khỏe khi họ có tiến triển bất thường.
Vào tối ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đã lập biên bản xử lý 8 trường hợp đến từ các phường xã khác nhau trên địa bàn thành phố Đồng Xoài.
Về hành vi tụ tập đông người không đeo khẩu trang, vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Vào tối cùng ngày, trong lúc tuần tra, lực lượng chức năng.
Phường Tân Phú đã phát hiện nhóm 11 thanh thiếu niên đang tụ tập bất chấp quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Để vui chơi tập thể dục tại công viên Trương Công Định thuộc khu phố Phú Xuân, phường Tân Phú.
Tại thời điểm kiểm tra, chỉ có một số trường hợp không đeo khẩu trang.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính 8 trường hợp.
Trong đó có 6 trường hợp bị xử lý về hành vi không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Hai trường hợp không đeo khẩu trang.
Riêng ba trường hợp còn lại do chưa đủ tuổi nên bị xử lý bằng hình thức cảnh cáo, nhắc nhở.
Ngoài vụ việc này, trong sáng ngày 21 tháng 8.
Lực lượng chức năng phường Tân Phú cũng đã kiểm tra phát hiện hai địa điểm tụ tập đông người.
Lập biên bản xử lý một chủ quán, bốn vị khách và bốn shipper về hành vi không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Còn tại Hà Nội, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, tính từ 16 h ngày 21 tháng 8.
Toàn thành phố Hà Nội đã lấy được
Mẫu xét nghiệm diện rộng đợt 2, đạt 92% so với kế hoạch.
Tổng số mẫu đã có kết quả là 383.357 mẫu.
Trong đó số mẫu dương tính là 49 mẫu.
Số mẫu âm tính là 383.308 mẫu và còn 404.749 mẫu chưa có kết quả.
Tiếp tục thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an.
Và trong đó thì số mẫu dương tính tại Hà Nội bao gồm 4 mẫu.
Là người sinh sống tại khu vực phong tỏa ở Đồng Xuân, Hoàn Kiếm.
45 mẫu là người sinh sống trong khu vực có nguy cơ như Đống Đa 21 mẫu.
Hoàng Mai 13 mẫu, Hoài Đức 6 mẫu, Hà Đông 5 mẫu.
Theo kế hoạch đề ra trong đợt xét nghiệm diện rộng đợt 2.
Tổng số mẫu dự kiến xét nghiệm của Hà Nội là 856.422 mẫu.
Trong đó thì có 64.999 mẫu trong khu vực phong tỏa.
mẫu thuộc các khu vực có nguy cơ và 375.093 mẫu.
Thuộc đối tượng có nguy cơ.
Tiếp tục thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an.
Ngay trong tối ngày hôm qua tại Quảng Nam.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã tổ chức lễ xuất quân tăng cường hỗ trợ công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại tỉnh Bình Dương.
Theo đó, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động quyết định tăng cường 250 cán bộ chiến sĩ.
Thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ.
Các cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động sẽ phối hợp với công an.
Tỉnh Bình Dương tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại các chốt cửa ngõ các huyện thị.
Mỗi chốt sẽ gồm 30 cán bộ chiến sĩ chia làm 3 ca.
Thực hiện nhiệm vụ khép kín 24 trên 24 giờ.
Trong đó mỗi ca sẽ gồm 8 đồng chí cảnh sát cơ động.
Được biết, 250 cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ.
Đã được trang bị đầy đủ công cụ hỗ trợ để thực hiện nhiệm vụ.
Đây là hoạt động hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư.
Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và lãnh đạo Bộ Công an.
Về huy động tổng lực phòng chống dịch covid mười chín.
Sau buổi lễ, đoàn công tác đã lập tức lên đường xuất quân vào tâm dịch vào tối ngày hôm qua.